Ngày hôm qua, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cơ quan trung ương của các đoàn thể.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Về việc chấp hành quy định về phòng chống tác hại của rượu bia.
Công điện nêu rõ, thời gian qua vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông có hậu quả nghiêm trọng.
Mà nguyên nhân là do người vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong đó có một số cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc trong cơ quan nhà nước.
Vi phạm nồng độ cồn điều khiển phương tiện gây tai nạn giao thông.
Điển hình là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 6 năm 2022 tại tỉnh Bắc Giang làm 3 người chết.
Để thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông năm 2022 từ 5 đến 10% so với năm 2021.
Kể cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
ngăn ngừa các vụ tài nạn giao thông
Giao thông liên quan đến người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể chính trị xã hội.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương và các đơn vị có liên quan.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong cơ quan, đơn vị, sĩ quan, hạ sĩ quan.
Quân nhân chuyên nghiệp, chiến sĩ, người làm việc trong lực lượng vũ trang nhân dân.
Học sinh, sinh viên thực hiện nghiêm các quy định về cấm uống rượu bia.
Gương mẫu thực hiện nghiêm quy định đã uống rượu bia không lái xe.
Có biện pháp xử lý nghiêm đối với các cá nhân tập thể vi phạm.
Đồng thời, đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường.
Thực hiện tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện giao thông.
Mà trong máu và hơi thở có nồng độ cồn hoặc có chất ma túy.